Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 trong phiên làm việc sáng nay.
Sau khi trình bày báo cáo cập nhật tình hình kinh tế xã hội 5 tháng đầu năm 2019.
Và giải trình một số vấn đề mà đại biểu Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước quan tâm, chất vấn.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội liên quan đến các nội dung.
Về ngoại giao, văn hóa, góp phần quảng bá du lịch, giải pháp đẩy lùi tình trạng hàng giả, hàng nhái gắn mác Việt Nam.
Việc phát huy các cơ hội trong triển khai các hiệp định thương mại tự do. Xin Phó Thủ tướng cho biết là trong thời gian tới thì Chính phủ có những chủ trương lớn, chương trình hành động cụ thể nào nhằm đẩy mạnh hội nhập hợp tác quốc tế về văn hóa cũng như hỗ trợ tổ chức các hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch? Trong thời gian vừa.
Qua đã tổ chức nhiều ngày văn hóa Việt Nam tại nước ngoài và những ngày văn hóa Việt Nam đó để quảng bá di sản cũng như văn hóa dân tộc của Việt Nam. Qua đó thì quảng bá được ra thế giới với các nước về nền văn hóa của Việt Nam.
Cái thứ hai nữa là chúng ta trong thời gian vừa qua và trong thời gian tới cũng sẽ tiếp tục là vận động.
Để UNESCO tiếp tục công nhận các cái di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của Việt Nam.
Hiện nay thì có một cái tình trạng ấy, thì hàng hóa không rõ nguồn gốc nhưng lại được gắn nhãn mác Việt Nam.
Lấy xuất xứ Việt Nam như là cái hàng hóa là nước mắm, nông sản, may mặc và da giày và hàng hóa khác.
Việc này thì đã làm nhiều doanh nghiệp của Việt Nam ta chúng ta lao đao, ảnh hưởng nghiêm trọng tới uy tín, hình ảnh và thương hiệu.
Của hàng hóa của các doanh nghiệp Việt Nam trên thị trường thế giới, cũng như ảnh hưởng đến cái quyền lợi của người tiêu dùng.
Xin Phó Thủ tướng cho biết là nguyên nhân và giải pháp hữu hiệu về vấn đề này trong thời gian tới đây như thế nào? Xin hết.
Giải pháp trong thời gian tới đó là tăng cường kiểm soát chặt chẽ các khu vực cửa khẩu biên giới.
Không để hàng hóa nước ngoài gắn mác Việt Nam thẩm lậu, tăng cường điều tra cơ bản, kiểm tra các kho tàng, bến bãi, địa điểm kinh doanh.
Và xử lý nghiêm các hành vi nhập lậu, vận chuyển, kinh doanh, phân phối các hàng hóa giả mạo xuất xứ Việt Nam.
Và Chính phủ cũng đã giao cho Bộ Công Thương xây dựng đề án chống gian lận xuất xứ để có đánh giá toàn diện.
Và đề xuất với chính phủ các biện pháp.
Đề nghị Phó Thủ tướng, Bộ trưởng cho biết làm thế nào để Việt Nam có thể phát huy tối đa các cơ hội.
Đồng thời giải quyết được những vướng mắc trong triển khai các FTA, nhất là hiệp định CPTPP.
Các biện pháp cụ thể để nâng cao năng lực cạnh tranh, mở rộng thị trường cho hàng hóa Việt Nam.
Nâng cao năng lực giải quyết tranh chấp đầu tư quốc tế, bảo vệ lợi ích quốc gia cũng như quyền lợi của doanh nghiệp.
Xin trân trọng cảm ơn.